Để mà sản xuất ra ma túy thì anh Thanh có nhập về ba bốn loại hóa chất đó, rồi chỉ đạo cho em nấu. Dạ. Cách nấu thì đun lên rồi đợi nguội rồi khuấy với nước đá rồi xong phơi, phơi là thành sản phẩm, nó thành phẩm rồi đóng gói rồi để đó thôi. Trong chuyên án này, số ma túy và tang vật thu giữ tại ba địa điểm ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh gồm hơn 1.000 kg thảo mộc xanh, hơn 700 kg thảo mộc nâu, 240 lít dung dịch, 24 kg bột các loại. Kết quả giám định bước đầu cho thấy có 33,6 kg thảo mộc xanh thành phần là cỏ Mỹ, 78 kg thảo mộc nâu thành phần là tobacco, 6 kg bột chứa ma túy ADB Butinaca.
Ma túy được các đối tượng tẩm vào các loại thảo mộc, đóng gói dưới dạng thuốc lá, thuốc lào hay tinh dầu thuốc lá điện tử để đưa ra thị trường tiêu thụ. Về cái phương thức thủ đoạn thì các đối tượng lợi dụng các sơ hở trong công tác quản lý đối tượng và là trong công tác quản lý tiền chất, hóa chất và đặc biệt công tác quản lý xuất nhập khẩu các loại tiền chất hóa chất từ Trung Quốc sang Việt Nam. Thì trong công tác quản lý này thì các đối tượng đã đăng nhập được các nguyên liệu để sản xuất trái phép chất ma túy, trong đó thì thông qua con đường vận chuyển mà chủ yếu là ký gửi chuyển phát nhanh.
Điều đáng nói, các sản phẩm này đang thu hút giới trẻ sử dụng với quan niệm cho rằng sử dụng như một loại thuốc lá hay thuốc lào không gây nghiện, không gây nguy hiểm.
Tuy nhiên, cơ quan công an cảnh báo thành phần ADB Butinaca là một loại ma túy đã được chính phủ bổ sung vào danh mục quản lý.
Loại ma túy này gây ảnh hưởng rất lớn đối với hệ thần kinh và sức khỏe người sử dụng.
Cái tác hại của cái ma túy theo cái nghị định 57 của chính phủ là một cái loại tên khoa học là ADB, còn gọi khác là Putinaka, được sản xuất hoàn toàn bằng các loại hóa chất mà không có nguồn gốc tự nhiên, như kiểu như cây thuốc phiện, như thuốc phiện đấy.
Khi sử dụng sẽ tác dụng nhanh đến các hệ thần kinh này và các bộ phận khác trong cơ thể, làm cho cái việc sử dụng sau sử dụng cái này nó sẽ bị ảo giác này, hay nó dễ bị ngộ độc.
Mà có thể dẫn đến sốc hoặc là nôn ói, chân tay.
Có thể bị co giật mà mặt tím tái và nguy cơ dẫn đến tim ngừng đập và tử vong nếu không được chữa trị kịp thời.
Như vậy chỉ trong thời gian ngắn, Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã liên tiếp triệt phá thành công hai chuyên án sản xuất ma túy.
Trước đó vào tháng 9 vừa qua, Công an quận Nam Từ Liêm cũng đã bóc gỡ thành công đường dây sản xuất ma túy với những phương thức và thủ đoạn tương tự.
Đó là điều chế ma túy từ tiền chất, hóa chất, núp bóng sản phẩm là tinh dầu thuốc lá điện tử và thực phẩm chức năng dành cho nam giới.
Trước những diễn biến mới của tội phạm ma túy, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng.
Thì mỗi người dân cần nêu cao cảnh giác và tinh thần tố giác tội phạm để chủ động phòng ngừa và ngăn chặn loại tội phạm này.
Công an tỉnh Vĩnh Long vừa triệt xóa một tụ điểm đánh bạc qua mạng internet tại ấp Tân Hậu, xã Tân Bình, huyện Bình Tân.
Trước đó, lực lượng công an kiểm tra quán cà phê trên địa bàn ấp Tân Hậu, xã Tân Bình.
Thì phát hiện có nhiều đối tượng tụ tập cá cược với hình thức đá gà.
Ăn thua bằng tiền qua mạng internet.
Nhà cái đặt tại Campuchia nên lực lượng chức năng đã tiến hành bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 27 đối tượng có liên quan, 25 điện thoại di động.
Xe mô tô, 665 triệu đồng trên chiếu bạc và số tiền trên người nhóm đối tượng trên 103 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Bình Tân tiếp tục xác minh để xử lý các đối tượng theo quy định.
Với hành vi sản xuất mua bán trái phép pháo nổ tự chế.
Hai đối tượng là Trần Đức Thực.
Sinh năm 2005 và Trần Đức Sơn.
Sinh năm 2005, cùng chú tại thành phố Vinh.
Đã bị công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An bắt giữ, thu giữ hơn 100 kg pháo nổ.
Vào sáng ngày 15 tháng 11, lực lượng chức năng đã bắt giữ Trần Đức Thực.
Khi đối tượng đang di chuyển tới phường Quán Bầu, thành phố Vinh cùng 16 quả pháo nổ tự chế.
Đối tượng khai nhận đang đem số pháo trên bán cho một người đàn ông trên mạng xã hội.
Khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ thêm 9 quả pháo nổ tự chế.
Cùng với các vật dụng để phục vụ cho hành vi.
Sản xuất pháo.
Cùng thời điểm trên, công an tp Vinh đã bắt giữ thêm đối tượng Trần Đức Sơn.
Tại nhà riêng khi đối tượng đang cất giấu 71 quả pháo nổ tự chế.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận do nhu cầu tiêu xài cá nhân.
Nên đã mua giấy, băng keo, lưu huỳnh, muối để tự cuốn pháo.
Rồi đem đi bán với giá 200.000 đồng một quả.
Mỗi quả pháo có trọng lượng hơn 1 kg.
Tổng số pháo lực lượng chức năng thu giữ là 110 kg pháo.
Và hiện công an thành phố Vinh đang hoàn tất thủ tục để xử lý các đối tượng.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Tại Bình Định, một số lượng lớn hàng mỹ phẩm có dấu hiệu bị làm giả.
Vừa bị phòng cảnh sát kinh tế phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh phát hiện và thu giữ.
Kiểm tra đột xuất cơ sở sản xuất mỹ phẩm tại công ty trách nhiệm hữu hạn mỹ phẩm Lê Thị.
Tại phường Hoài Hương, thị xã Hoài Nhơn do bà Lê Thị Hằng làm chủ.
Lực lượng chức năng đã phát hiện cơ sở này đang sản xuất mặt hàng kem trộn.
Có dấu hiệu giả mạo nhãn hiệu.
Và bao bì của các loại mỹ phẩm khác.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở đã không xuất trình được các loại giấy tờ.
Có liên quan đến ngành nghề sản xuất cũng như là nguồn gốc của các loại nguyên liệu.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản và tạm giữ gần 20 hộp mỹ phẩm các loại.
Giá trị ước tính khoảng 1 tỷ đồng.
Lực lượng công an trên toàn quốc đã đồng loạt tổ chức lễ ra quân.
Triển khai đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Theo kế hoạch, đợt cao điểm bắt đầu từ ngày 15 tháng 11 năm 2000.
Đến ngày 5 tháng 2 năm 2023.
Tại Lào Cai, lực lượng cảnh sát giao thông trên địa bàn toàn tỉnh Lào Cai.
Đồng loạt gia quân hưởng ứng đợt cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trật tự xã hội dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Quý Mão.
và các lễ hội đầu xuân hai nghìn hai mươi.
Ngay sau lễ ra quân, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh, thành phố.
Thị xã và các huyện trên địa bàn toàn tỉnh đã diễu hành lực lượng trên một số tuyến phố.
Đồng thời, triển khai vào việc bố trí lực lượng giữa tỉnh với công an các huyện.
Thị xã thành phố để mở rộng địa bàn hoạt động, tập trung xử lý các đối tượng thanh niên.
Càn quấy, chạy xe tốc độ cao vi phạm luật giao thông.
Cao điểm tấn công chấn áp các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội, an toàn giao thông cho mọi người và mọi nhà.
Lễ ra quân mở đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán năm nay.
Diễn ra sớm hơn một tháng so với các năm trước.
Với tinh thần quyết tâm cao nhất, lực lượng công an toàn tỉnh Nam Định tập trung triển khai đồng bộ các biện pháp.
Nghiệp vụ, làm tốt công tác phòng ngừa nghiệp vụ, phòng ngừa xã hội.
Nắm chắc tình hình địa bàn, tuyến, lĩnh vực, đối tượng trọng điểm từ sớm, từ xa, từ cơ sở.
Nhằm giữ vững ổn định an ninh trật tự cho nhân dân được vui xuân đón Tết an toàn, lành mạnh.